Thưa quý vị khán giả, một trong những hoạt động quan trọng nhất của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội.
Đó là tăng cường quan hệ ngoại giao nhân dân, trong đó có việc thúc đẩy các hoạt động tăng cường hiểu biết giữa nhân dân Hà Nội và các nước. Ladies and gentlemen, one of the major tasks undertaken by the Hanoi Union of Friendship Associations is to enhance people-to-people diplomacy, including fostering mutual understanding between Hanoians and people from foreign countries.
Thông qua những hoạt động của mình, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Hà Nội đã góp phần tuyên.
Truyền, quảng bá tới bạn bè quốc tế hình ảnh và những thành tựu phát triển của Việt Nam, của thủ đô Hà Nội.
Làm bạn bè thêm hiểu, chia sẻ và yêu mến đất nước và con người Việt Nam cũng như thủ đô Hà Nội. Through its activities, the Hanoi Union of Friendship Associations.
Contributed to popularizing and advertising the image and development achievements of Vietnam and the capital city of Hanoi in particular to our international friends, helping them to gain a deeper understanding and encourage their love for the land and people of Vietnam and Hanoi. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ bà Trần Thị Phương.
Phó Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội. Today's Vietnam Stories section will feature the participation of Shang Thi Phuong, Vice Chairman of the Hanoi Union of Friendship Associations.
Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam, tiểu mục Chuyện xa xứ với câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc sẽ tiếp nối chương trình. The Far From Home section will follow Vietnam Stories with the story of a person who is living and working far from their homeland.
Như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Featuring messages sent between overseas Vietnamese and their families at home, will wrap up our show for today. Trước tiên, xin kính mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.

Theo đó, trong phát triển kinh tế, chú trọng củng cố nền tảng vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn, thúc đẩy tăng trưởng.
Việc phát triển văn hóa xã hội phải hài hòa với phát triển kinh tế, không ngừng nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Chính phủ cũng quyết tâm đẩy mạnh cải cách hành chính, xây dựng chính phủ điện tử, tăng cường phòng, chống tham nhũng, lãng phí.
Cuối cùng, Thủ tướng Chính phủ tin rằng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự nỗ lực, năng động, sáng tạo của cộng đồng doanh nghiệp, các tầng lớp nhân dân.
Bằng những hành động cụ thể thiết thực, Việt Nam sẽ nỗ lực phấn đấu với quyết tâm cao nhất để thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ năm 2019 đã đề ra.
Chiều hai tháng 1, tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Tiếp Quốc vụ khanh Bộ Ngoại giao Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland Mark Field.
Chào xã giao nhân dịp tham dự tham vấn chính trị cấp Thứ trưởng Ngoại giao Việt Nam Anh tại Hà Nội.
Tại cuộc tiếp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị chính phủ Anh tác động để Liên minh châu Âu EU sớm ký và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và hoan nghênh các đề xuất của phía Anh nhằm tiếp tục thúc đẩy thương mại, đầu tư giữa hai nước sau khi Anh chính thức rời EU.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao vai trò của Anh đối với các vấn đề an ninh và phát triển trên thế giới.
Nhất trí hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương nhằm góp phần bảo đảm hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Về phần mình, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Anh Mark Field khẳng định chính phủ Anh tiếp tục ưu tiên phát triển với Việt Nam.
Nước có vai trò và tiếng nói ngày càng quan trọng trong ASEAN và tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Năm 2018 đã qua, có thể nói là năm ấn tượng của kinh tế Việt Nam với các điểm nhấn về hội nhập kinh tế quốc tế.
Khi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP chính thức có hiệu lực.
Đây cũng là năm tăng trưởng kinh tế của Việt Nam đạt tốc độ cao nhất trong vòng 10 năm, góp phần tăng thu ngân sách.
Tạo việc làm cho người dân, ổn định tình hình xã hội.
Riêng năm 2018, Việt Nam đã thu hút 1.918 dự án cấp phép mới với số vốn đăng ký đạt 13.481 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 18,1% về số dự án và 0,2% về vốn đăng ký so với năm 2017.
Tăng trưởng kinh tế của Việt Nam đạt tốc độ tăng trưởng cao nhất trong vòng 10 năm và có khả năng tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng cao trên 7% vào năm 2020.
Năm 2018 cũng là năm thứ ba liên tiếp lạm phát được kiểm soát dưới 4%, dự trữ ngoại hối nhà nước đạt kỷ lục trên 60 tỷ đô la.
Môi trường đầu tư kinh doanh tiếp tục được cải thiện thông qua việc cắt giảm, đơn giản hóa 61% điều kiện kinh doanh.
Và 60% thủ tục kiểm tra chuyên ngành hàng hóa xuất nhập khẩu.
Nhờ kinh tế xã hội phát triển ổn định, quy mô nền kinh tế tăng mạnh, năm 2018 ước đạt trên 5,5 triệu tỷ đồng.
GDP bình quân đầu người ước đạt 2.540 đô la Mỹ, tăng 440 đô la Mỹ so với năm 2009.
Như vậy có thể nói, năm 2018 khép lại với những con số rất ấn tượng.
Khẳng định năm 2018 là một năm thành công của kinh tế Việt Nam.
Điều này sẽ tạo tiền đề, hỗ trợ tích cực hơn.
Cho kinh tế Việt Nam năm 2019 cất cánh.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That's the end of the notable news stories from the past week.
Sau đây xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ bà Trần Thị Phương.
Phó Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Chức danh Phó Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội. Xin được cảm ơn bà Trần Thị Phương đã dành thời gian đến với chương trình đối ngoại của Truyền hình Nhân dân.
Được biết là bà cũng đã có quãng thời gian khá dài, khoảng 10 năm công tác ở Liên hiệp các tổ chức hữu nghị của thành phố Hà Nội.
Một cái công việc mà có thể nói là gắn kết rất nhiều với các hoạt động ngoại giao nhân dân, đối ngoại nhân dân với các nước, các thành phố trên thế giới.
Điều gì giúp bà yêu thích gắn bó với công việc này như vậy trong 10 năm qua và hiện tại bây giờ bà đang là phó chủ tịch của Liên hiệp?
Vâng, cảm ơn bạn.
Khi mà nhắc đến cái công tác hiện nay của tôi thì tôi thực sự là rất là tự hào, bởi vì là có thể không phải là ai cũng hiểu được cái việc làm hiện tại của chúng tôi.
Đó là công tác đối ngoại nhân dân.
Mà đối ngoại nhân dân thì thực sự là.
Xuất hiện mọi nơi mọi lúc.
Mỗi người dân Việt Nam là một nhà đối ngoại nhân dân.
Và đối ngoại nhân dân có nghĩa là thu hút nhân dân tham gia công tác đối ngoại và kết nối từ người dân đến người dân.
Đấy là nói chung là công tác đối ngoại nhân dân.
Và ở Việt Nam ta thì cái ngành đối ngoại chung là sự kết hợp của đối ngoại của Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Có nghĩa là đối ngoại nhân dân là một trong ba chân kiềng của nền đối ngoại Việt Nam.
Vâng, như bà cũng đã chia sẻ, ngoại giao nhân dân là một trong ba cái chân kiềng rất là quan trọng cùng với đối ngoại ngoại giao Đảng và nhà nước.
Nhưng mà chắc hẳn là cũng không nhiều người hiểu rõ đặc thù cái công việc ngoại giao nhân dân nó cụ thể như thế nào.
Vậy thì bà có thể chia sẻ một cách.
vậy thì bà có thể chia sẻ một cách rõ ràng hơn về cái công việc này
Vâng, cái đối ngoại nhân dân thì cái phương châm của nó là chủ động, linh hoạt, sáng tạo và hiệu quả.
Từ cái đời sống hàng ngày, chẳng hạn như ở trên đường phố Hà Nội, những người bán hàng cho khách du lịch thì đấy là những người làm đối ngoại nhân dân.
Như bà cũng đã vừa nói rằng là một người có thể tham gia vào cái công tác đối ngoại nhân dân, đúng không ạ? Trong.
Suốt 10 năm qua thì bà đánh giá như thế nào về cái hoạt động này?
Ở Hà Nội nói chung cũng như là cả nước trong cái việc đẩy mạnh ngoại giao nhân dân giữa các nước.
Ở thành phố Hà Nội được sự quan tâm chỉ đạo của Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố thì công tác đối ngoại nhân dân rất là được quan tâm.
Và hiện tại Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội thì có 24 đơn vị thành viên là những hội hữu nghị song phương và tổ chức đa phương.
Ví dụ như là Hội hữu nghị Việt Anh, Việt Pháp, Việt Nga.
Việt Nam Cuba chẳng hạn, đấy là một trong những hội hữu nghị song phương của chúng tôi.
Và Hội hữu nghị đa phương là Ủy ban Hòa bình, Hiệp hội UNESCO, Hội Quốc tế ngữ, vân vân.
Chúng tôi rất chú trọng vào cái việc mà phát triển các chi hội tại các đơn vị sở ngành và đặc biệt là các quận huyện.
Để chúng tôi muốn là kéo dài cánh tay để tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân.
Về công tác đối ngoại nhân dân này.
Và điều đó chắc chắn là cũng đã được thể hiện ngay ở trong mỗi cái hoạt động, mỗi cái cuộc tiếp xúc giao lưu.
Vậy theo quan sát của bà trong những năm vừa qua, điều đó đã được minh chứng bằng những cái sự thay đổi như thế nào?
Trong cái cách thức mà người dân Hà Nội cũng như là cả nước thể hiện cái hình ảnh của mình đối với nước ngoài, với người dân của các nước.
Với người nước ngoài, chuyện với người nước ngoài bằng tiếng Anh.
Cái đấy là một cái thay đổi.
Và cái thứ hai là cái công tác vận động viện trợ phi chính phủ cũng là một trong những chức năng của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi cũng đã có những cái khởi sắc về việc mà vận động các dự án về các cái hỗ trợ người dân, các doanh nghiệp nước ngoài.
Người ta có thể tiếp.

Hoặc nhân dân địa phương dễ dàng hơn.
Đấy là nhờ cái công tác tuyên truyền về đối ngoại nhân dân đến nhân dân và chính quyền của các huyện đó.
Thì tôi thấy đấy là một trong những cái kết quả mà bước đầu đạt được.
Tức là kết quả đó có được nhờ cái công tác chúng ta có được cái sự kế hoạch tuyên truyền đến từng người dân để tạo ra cái sự thay đổi.
Và hơn ai hết thì chính những người bạn bè ở quốc tế nước ngoài khi đến đây họ nhìn người dân thì họ có được cái đánh giá khách quan hơn, đúng không ạ? Đúng rồi.
Và trong đó thì chắc hẳn sẽ có một cái vai trò kết nối rất lớn của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị như ví dụ như của thành phố thủ đô Hà Nội chúng ta, đúng không ạ?
Và ở đó thì những người làm trong công tác này sẽ phải hẳn là sẽ có rất nhiều các cuộc tiếp xúc rất là thú vị hoặc là những cái trải nghiệm.
Bà có thể chia sẻ những cái ấn tượng của bà trong các cuộc tiếp xúc đó, một vài cái kỷ niệm nào đó có thể chia sẻ ở đây được không ạ?
Trong quá trình làm công tác đối ngoại nhân dân thì tôi đúng là tiếp xúc với rất nhiều đối tác nước ngoài, và đặc biệt là cái thành phần mà tôi tiếp xúc nhiều thì là các vị đại sứ.
Các vị đại sứ hoặc là các bạn bè mà là các nhà ngoại giao công tác tại các đại sứ quán thì có hai trường hợp, hai câu chuyện mà tôi cũng muốn chia sẻ ở đây.
Thứ nhất là một vị đại sứ.
Nước ngoài mà trước đây đã từng theo học tiếng Việt tại Hà Nội, và sau khi mà anh ấy về nước thì anh ấy cũng ít sử dụng tiếng Việt. Và khi anh ấy quay trở lại Việt Nam với vai trò là đại sứ của nước đó tại Việt Nam thì tiếng Việt của anh ấy có phần nào bị mai một đi.
Thế nhưng mà khi mỗi lần.
Tiếp xúc với đại sứ thì tôi có sửa cho đại sứ hoặc là sử dụng những từ mà đại sứ chưa biết.
Tôi phân tích, tôi giải thích cho đại sứ và rất thú vị là đại sứ rất thích điều đó. Sau một thời.
Gian tôi và đại sứ tiếp xúc rất nhiều qua những câu chuyện, qua điện thoại hoặc là qua tiếp xúc trực.
Tiếp thì tiếng Việt của đại sứ đến thời điểm này thì là một người mà người nước ngoài nói tiếng Việt số 1.
Đang sinh sống tại Việt Nam hiện nay. Và tôi cũng rất là vui vì cái đó là một phần cái góp một mình đã.
Góp một phần vào cái việc mà khôi phục lại tiếng Việt cho đại sứ. Và hiện tại.
Có thể nói là anh ấy còn có thể vặn.
Lại người Việt khi mà người Việt mình nói sai.
Về mặt ngôn ngữ đó.
về mặt ngôn ngữ đấy
nhưng mà cũng có thể thành một chuyên gia tiếng việt rồi
Đấy, cho nên là tôi thấy rất là vui về cái điều đấy.
Mà tôi đấy là một cái mà tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn.
Một cái chia sẻ thứ hai.
Cũng là một nhà ngoại giao.
Và khi anh ấy đang công tác sang công tác ở Việt Nam.
Thì chúng tôi đã tổ chức rất là nhiều hoạt động.
Và anh ấy cũng rất nhiệt tình tham gia.
Và quen thuộc đến mức độ.
Bạn nhỏ nhà anh ấy lúc đấy là 10 tuổi.
Thì khi về nước thì khóc suốt.
Khóc suốt và đòi lại quay lại Hà Nội.
Vì bạn ấy có nói là bạn ấy quá yêu Hà Nội.
Bạn ấy rất nhớ Hà Nội, bạn ấy không chịu nổi khi phải về nước.
Khi phải ở trong nước.
Và cuối cùng một quyết định mà vì gia đình của anh ấy đó là.
Anh ấy đã phải.
Chuyển nghề, chuyển sang công việc kinh doanh.
Để được tiếp tục gắn bó với.
Rồi, và anh ấy cùng gia đình quay lại Việt Nam.
Và để làm kinh doanh, để tiếp tục được sinh sống tại Hà Nội.
Và đến giờ phút này thì gia đình anh vẫn đang ở Việt Nam, đang ở Hà Nội.
Thì tôi thấy đấy là những cái kỷ niệm mà.
Đấy cũng là một phần do con người Hà Nội, con người Việt Nam.
Đã mang lại để làm sao mà bạn bè quốc tế yêu quý.
Từ đứa trẻ.
Đến người lớn đều yêu quý người dân Hà Nội.
Yêu quý mảnh đất Hà Nội đến như vậy.
Vâng, đó thực sự là những câu chuyện rất thú vị.
Và có một cái sự gần gũi.
Và những người từ đất nước xa xôi đến đây, họ yêu.
Đầu tiên là cái ngôn ngữ, đúng không ạ?
Rồi con người và họ gắn bó.
Không phải qua những cái là ngoại giao chính sách khô cứng.
Mà đây rõ ràng là một cái sự gắn kết về con người rất là tự nhiên.
Trong quá trình công tác thì chắc hẳn là bà cũng đã có nhiều.
Những cái chuyến giao lưu kết nối nhân dân ở các nước khác.
Chứ không phải là chỉ là chào đón các cái đoàn đến Việt Nam.
Vậy thì khi mà trong cái quá trình những cái chuyến trải nghiệm như vậy.
Thì bà thấy cái cách làm hay là có những cái kinh nghiệm thú vị nào?
Từ các nước trong cái việc đẩy mạnh kết nối giao lưu nhân dân hay không ạ?
Nó có thể áp dụng được cho thực tế của chúng ta.
Vâng. Thực tế như ban đầu thì tôi cũng chia sẻ với bạn là.
Cái công tác đối ngoại nhân dân ấy thì ở nước nào cũng có.
Nhưng họ không mang cái tên như là chúng ta là.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị mà ở mỗi nước có một cái tên khác nhau.
Thế khi chúng tôi đến các nước thì chúng tôi cũng gặp các đối tác ở các nước.
Thì thực sự là họ có một cái tấm lòng rất là chân thành.
Và sự nhiệt tình. Đấy là những cái mà chúng tôi thực sự là trân trọng, trân trọng các bạn.
Và chúng tôi thường tự nhủ rằng là chúng tôi phải thật sự cố gắng.
Khi mà đón bất kể đoàn nào, chúng tôi cũng làm được.
Của các bạn thôi cũng là rất là quý.
Bởi vì thực sự là mỗi lần các bạn đón tiếp, chúng tôi thực sự cảm động, rất cảm động.
Và tôi cảm nhận được từ cái sự chân thành, cái sự nhiệt tình của các bạn.
Và tôi nghĩ đấy là cái đầu tiên để dành cho những người làm công tác đối ngoại nhân dân.
Vâng, đúng là bằng một cái sự chân thành và nhiệt tình là một yếu tố quan trọng.
Nhưng để trở thành một đại sứ nhân dân thực sự.
Để trở thành một vị đại sứ mà có thể là trao đổi.
Giới thiệu hình ảnh của đất nước mình với trong mắt các vị khách nước ngoài.
Thì có lẽ cũng cần phải có những cái sự chuyên nghiệp hóa nào đó, đúng không ạ?
Và rất nhiều người trong hạn cùng tham gia với chương trình chúng ta ngày hôm nay.
Thì sẽ có rất nhiều các cái bạn sinh viên đang học tập ở trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Họ có thể sẽ có những câu hỏi nào đó muốn dành cho bà.
Trong cái việc làm cách thức như thế nào để trở thành một cái người làm công tác giao lưu nhân dân.
Ở đây thì xin hỏi các bạn sinh viên chúng ta có ai có câu hỏi dành cho vị khách của chương trình hay không?

Mời hàng đầu tiên đi, mời em.
Em sẽ giới thiệu tên cũng như là câu hỏi của mình dành cho bạn.
Chào cô và tất cả mọi người ạ.
Cháu tên là Hoàng Thị Ngọc Anh, đến từ Học viện Tài chính ạ.
Cháu có một câu hỏi muốn đặt ra cho cô là theo cháu được biết.
Gần đây hội có một chương trình chạy vì trẻ em Hà Nội.
Cô có thể nói rõ cho cháu cũng như mọi người biết rõ hơn về chương trình cũng như ý nghĩa chương trình này được không ạ?
Cháu cảm ơn.
Rất là cảm ơn câu hỏi của bạn sinh viên vừa rồi.
Thứ nhất, cái chương trình Cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội.
Là một hoạt động mà chúng tôi năm nay tổ chức đã là năm thứ 18.
Ban đầu tên của cuộc chạy là Terry Fox Run.
Ý nghĩa của nó là quyên tiền ủng hộ cho việc nghiên cứu chữa bệnh ung thư.
Và cuộc chạy này là xuất phát từ Canada.
Thì chúng tôi cùng phối hợp cùng với Đại sứ quán Canada tại Việt Nam.
Và Hội hữu nghị Việt Nam Canada cùng một số đơn vị tổ chức cái hoạt động này từ năm 2000.
Và đến năm 2009 thì chúng tôi có thống nhất là thay đổi cái tên của cả của hoạt động.
Đấy là cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội.
Quyên tiền để ủng hộ cho việc điều trị, hỗ trợ điều trị cho trẻ em bị mắc bệnh ung thư.
Và bệnh tim bẩm sinh.
Và cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội 2018 vừa được tổ chức rất là thành công.
Ban tổ chức cũng đã quyên góp được hơn 1,1 tỷ đồng.
Và cái số tiền này thì chúng tôi chuyển cho ba đơn vị thụ hưởng.
Là Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Tim Hà Nội và Quỹ Nhịp tim Việt Nam.
Đó thực sự là một cái hoạt động rất có ý nghĩa.
Sự tham gia ngày càng đông đảo của cộng đồng người dân trong nước cũng như là các bạn bè quốc tế.
Cho thấy cái sự lan tỏa của các hoạt động đối ngoại nhân dân đã tác động trực tiếp tới đời sống của người dân như thế nào.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ dành thời gian cho những câu hỏi khác.
Xin mời các bạn. Xin mời em.
Chào cô ạ, chào mọi người ạ. Cháu tên là Lê Thảo Quỳnh, cũng đến từ Học viện Tài chính ạ.
Cháu có một câu hỏi dành cho cô là trong thời gian tới.
Liên hiệp có những kế hoạch gì cho việc tổ chức các chương trình giao lưu văn hóa giữa Việt Nam và các nước khác ạ?
Cảm ơn ạ.
Rất là cảm ơn câu hỏi thú vị của bạn sinh viên.
Chúng tôi thì hiện tại là có rất là nhiều kế hoạch hoạt động.
Vì là bây giờ chủ trương của thành phố Hà Nội là tổ chức các cái hoạt động mà giao lưu, quảng bá hình ảnh của Hà Nội đến.

Quảng bá hình ảnh của bạn bè quốc tế đến với thủ đô Hà Nội và người dân Việt Nam.
Gần đây nhất, cái lễ hội văn hóa ẩm thực của Pháp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam và Pháp.
Thì hoạt động đấy cũng rất là thú vị.
Quảng bá hình ảnh của các nước bạn đến với người dân Việt Nam, đặc biệt là người dân thủ đô Hà Nội.
Cùng bạn bè quốc tế đang sinh sống tại Hà Nội.
Thế ngoài ra thì chúng tôi cũng rất chú trọng đến cái việc mà quảng bá hình ảnh của.
Của Việt Nam, đặc biệt là của thủ đô Hà Nội đến với bạn bè quốc tế.
Mỗi năm chúng tôi tìm một điểm, tìm một hai điểm để đưa bạn bè đến và giới thiệu với bạn bè về cái di tích và cái địa danh đó.
Đây là hoạt động thường niên, cho nên là có những năm mà chúng tôi chưa kịp gửi thông báo đến các đơn vị.
Đến các sứ quán hoặc là các tổ chức quốc tế thì các bạn đã liên hệ với chúng tôi để hỏi rồi.
Thế năm nay Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội sẽ tổ chức cho.

Cho đoàn ngoại giao, cho các tổ chức quốc tế đi đến điểm nào, tham quan điểm nào để chúng tôi còn có kế hoạch.
Đấy, tức là cái đấy tôi nghĩ đấy là một cái mà thành công của chúng tôi.
Khi mà biến cái hoạt động của chúng tôi thành cái hoạt động mà đáng mong chờ của phía bạn bè quốc tế.
Vâng, những câu hỏi vừa rồi của các bạn sinh viên cũng cho thấy là không phải chỉ các bạn bè quốc tế mà ngay cả.
Những người dân trong nước của chúng ta, những bạn bè sinh viên ở đây cũng rất quan tâm tới các hoạt động.

Liên hiệp các hội hữu nghị thành phố Hà Nội.
Thế cho nên các bạn mới hỏi cái cuộc thi chạy vừa rồi đúng không ạ? Chúng ta cũng thấy rằng là rất là một cái sự quan tâm rất lớn.
Để thể hiện cái mong muốn kết nối giao lưu với bạn bè quốc tế như thế nào.
Và chắc là Liên hiệp và các tổ chức hữu nghị của thành phố Hà Nội cũng đang có rất nhiều các cái dự định như bà cũng đã vừa chia sẻ.
Vậy thì những cái ưu tiên nào cho năm 2019 bà có thể chia sẻ thêm kỹ hơn một chút?
Cái năm.
Thì là năm quan hệ ngoại giao chéo Việt Nam Liên bang Nga và Liên bang Nga Việt Nam.
Cho nên là Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội cũng rất là quan tâm đến cái hoạt động đó.
Thì chúng tôi cũng đang xây dựng kế hoạch để làm sao mà có một cái năm thật sự ấn tượng trong quan hệ ngoại giao Việt Nga.
Và có một cái nữa mà tôi muốn nhấn mạnh về cái kế hoạch của năm 2019.
Chúng ta cũng rất tự hào vì.
Năm 1999 thì Hà Nội là thành phố duy nhất tại khu vực châu Á Thái Bình Dương được UNESCO thế giới công nhận là thành phố vì hòa bình.
Nên chúng ta dịp kỷ niệm 20 năm này chúng tôi cũng đang xây dựng kế hoạch.
Tôi nghĩ rằng là sẽ phải thật là đặc biệt để kỷ niệm cái dịp mà quan trọng này.
Vâng, những cái hoạt động, những cái sáng kiến trong cái việc thúc đẩy giao lưu kết nối nhân dân giữa hai nước.
Mà tổ chức Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội đã thực hiện.
Rõ ràng là những cái kinh nghiệm rất là quý báu để có thể lan tỏa.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn bà đã đến với chương trình.
Và rất mong trong những năm tiếp theo thì tạp chí Đối ngoại sẽ có nhiều cơ hội hơn nữa.
Để được nghe những chia sẻ của bà liên quan tới câu chuyện đối ngoại nhân dân, ngoại giao nhân dân.
Xin được kính chúc bà sức khỏe.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ. You've just watched Vietnam Stories. Far From Home is coming up next.
Năm liên tiếp được tổ chức tại Việt Nam.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên lễ hội ẩm thực Pháp Balade en France được tổ chức tại Hà Nội.
Với mục đích giới thiệu tới người dân Việt Nam các món đặc sản nổi tiếng, nền ẩm thực chứ danh.
Cùng những hoạt động văn hóa giải trí đặc sắc của nước Pháp.
Blast and France đã đem đến cho khách tham dự những trải nghiệm bất ngờ thú vị.
Và cả những kỷ niệm vô cùng đáng nhớ.
Nếu bạn đã từng đặt chân đến đất nước của tình yêu thì sao nhỉ?
Hẳn là bạn đang nhớ nhung lắm một bản tình ca đường phố.
Những lễ hội tràn ngập tiếng người cười đùa và trò chuyện.
Hay là hương vị các món ăn lừng danh nước Pháp.
So I'm Nicolas. I'm executive.
Chef at the Hotel Intercontinental Landmark.

Area. So I'm French. So I came one year.
vì vậy tôi là pháp
Ago in Vietnam, not far from 2.
Years now. Hanoi.
Directly.
Cover Hanoi.
So for French, Hanoi is always a dream.
City. So I came here to teach little.

Share knowledge and happiness.

French food, it's always happiness.
Vietnamese food.
vì vậy tôi đến đây để chia sẻ
For that, I'm here to discover.
I like.
Pho. Like the.
Banh mi, two best.
Things. I love Hanoi.
Hanoi is beautiful small city.
Lễ hội không chỉ là nơi để mọi người đến.
Và thưởng thức sự pha trộn kỳ diệu giữa ẩm thực Pháp với ẩm thực Việt.
Điều đã mang lại cảm hứng cho anh Nicolas.
Mà còn là nơi để bạn cảm nhận không khí của Paris.
Dạo bước trên con phố trong những mùa lễ.
Với không gian mô phỏng các cửa hàng kiểu Pháp.
Cùng đèn hoa rực rỡ phủ kín phố đi bộ.
Trải nghiệm những cảm xúc tự do trong phong cách nghệ thuật đường phố kiểu Pháp.
My name is Beat.
Trees.
I come from France. I
Live in Hanoi since 2 years, so it's a choice for us to live in Hanoi.
And we love Vietnam.
I love the town.
They are so charming, always smiling.
Nếu bạn mong muốn tìm hiểu nước Pháp.
Và chưa từng có dịp đặt chân đến vùng đất Lục Lăng.
Thì hãy lắng nghe những người con xa xứ.
Đang giới thiệu một nước Pháp không chỉ là Paris.
Với tháp Eiffel nguy nga cổ kính.
Khải Hoàn Môn, biểu tượng của vinh quang chiến thắng.
Hay cầu khóa tình yêu.
Mà còn là những vùng đồng quê e ấp duyên dáng.
Lộng gió thơm mát.
Những khung cửa sổ biết nói.
Những góc phố nhỏ rộn tiếng hát ca.
Cùng vô vàn những điều giản dị khác.
Họ ở đây để tự hào về nước Pháp.
Nhưng tràn đầy tình yêu với từng con phố nhỏ của Hà Nội.
Với những người dân dễ mến, thân thiện.
I'm from France. My name is Clara Lortholary. It's been
tên tôi là clara lortolari
tôi đã ở đây ba năm rồi
Also moves all the.
Time it's so interesting to.
See how the
Country changes.
So fast. There's always something.
mọi thứ cũng thay đổi mọi lần
nó rất thú vị khi thấy
thế giới thay đổi nhanh chóng
luôn có những chuyện xảy ra trong thành phố
Đáo giữa nhạc cụ.

Pháp để cùng hiểu và yêu nước.
Pháp nhé. Sẽ ngọt ngào lắm đấy.
Rồi là câu.
tôi thích mọi thứ
Người con đang sinh sống và làm việc.
Ở xa Tổ quốc. Ngay sau đây.
tôi thích mọi thứ
Nhắn gửi quê nhà với lời nhắn nhủ của những người con ở.

Hôm nay.
A person who is.
Working far from home. Let's move on to.
The postcard and mail section to listen.
To messages sent from.
Overseas Vietnamese to.
Their families in Vietnam.
Chị Thơ Nguyễn hiện đang học tập tại Canada nhắn gửi bạn bè với lời nhắn.
Chúc tất cả các bạn một năm mới thuận lợi, nhiều sức khỏe để học tập, có nhiều điểm A cộng nhé.
Anh Tony Trần hiện đang sinh sống tại California.
Nhắn gửi bạn bè và người thân với lời nhắn.
Thế là đã kết thúc kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.
Một tuần làm việc đã bắt đầu.
Chúc cho tất cả các bạn một năm mới công việc hanh thông thuận lợi và nhiều sức khỏe.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of our foreign affairs coverage by Nhân Dân Television for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We are looking forward to receiving your feedback and comments as well as messages to your remote relatives via our Facebook page at Truyền hình Nhân Dân.
Hoặc địa chỉ email tapchign@gmail.com. Or via our email address at tapchign@gmail.com.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.
Thank you for watching and see you again next week.